Ngày 17 tháng 5, Công an tỉnh Nam Định đã tổ chức lễ khánh thành tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của người và hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh được làm bằng đồng, có chiều cao 3,9 mét.
Công trình tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh được khởi công xây dựng từ ngày 27 tháng 12 năm 2019.
Với mức kinh phí hơn 5 tỷ đồng từ nguồn tự nguyện đóng góp của cán bộ, chiến sĩ công an tỉnh.
Sự ủng hộ của các tướng lĩnh, sĩ quan là người con quê hương Nam Định đang công tác trong lực lượng công an.
Và sự ủng hộ của các tập thể cá nhân trên địa bàn tỉnh.